Ngày 7 tháng 9, Bệnh viện Dã chiến Hòa Vang và Bệnh viện Phổi Đà Nẵng đã công bố thêm 10 bệnh nhân mắc COVID-19 được điều trị khỏi bệnh và xuất viện.
Trong số này có nhiều bệnh nhân cao tuổi với một số bệnh lý nền.
10 bệnh nhân covid mười chín được điều trị khỏi bệnh và xuất viện, các bệnh nhân trú tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Hà Tĩnh.
Tất cả bệnh nhân này đều cho kết quả xét nghiệm từ 3 đến 4 lần âm tính với SARS-CoV-2 và không còn các dấu hiệu lâm sàng như sốt, ho, khó thở.
Trong đợt ra viện ngày 7 tháng 9, một số bệnh nhân cao tuổi mắc COVID-19 với nhiều bệnh lý nền cũng đã được chữa trị thành công.
Sau khi ra viện, các bệnh nhân này được đưa về nhà và tiếp tục cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà trong 14 ngày dưới sự giám sát của y tế địa phương theo quy định của Bộ Y tế.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, thành phố Đà Nẵng đã có 286 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi bệnh và chỉ còn 57 bệnh nhân đang được theo dõi điều trị tại cơ sở y tế.